Trong kỳ nghỉ lễ vừa qua, mặc dù phía Trung Quốc áp dụng các biện pháp kiểm soát chống dịch COVID-19 mới.
Đặc biệt là gắn biển xe điện tử khi thông quan hàng hóa tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, tỉnh Lạng Sơn.
Nhưng hoạt động xuất nhập khẩu vẫn diễn ra bình thường, với trung bình là 600 xe hàng được làm thủ tục thông quan một ngày.
Từ ngày 1 tháng 5, tất cả các xe vận chuyển hàng hóa xuất nhập khẩu thông quan qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Dù là xe của Trung Quốc hay Việt Nam đều bắt buộc phải gắn biển số xe điện tử trên kính lái khi vào khu vực giám sát hải quan.
Vì vậy, Hải quan Lạng Sơn đã khuyến cáo cho các doanh nghiệp nắm bắt và thực hiện để việc lưu thông hàng hóa xuất nhập khẩu được thuận lợi.
Biện pháp gắn biển số xe điện tử được thực hiện từ ngày 1 tháng 5 sau khi Hải quan Nam Ninh, Trung Quốc hội đàm với Hải quan Lạng Sơn.
Tại cuộc hội đàm này, hai bên thống nhất thực hiện khôi phục thời lượng thông quan hàng hóa lên 8 tiếng một ngày.
Các hoạt động trên góp phần giải quyết tình trạng ùn ứ hàng nông sản tại Lạng Sơn trong thời gian gần đây.